Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã biểu dương, đánh giá cao sự nỗ lực và những thành tiệu to lớn mà ngành nông nghiệp và phát triển nông thôn cũng như cộng đồng doanh nghiệp và nông dân đã đạt được trong thời gian qua.
Những thành tiệu này đã góp phần quan trọng vào sự nghiệp đổi mới, phát triển và hội nhập của đất nước.
Phát biểu kết luận hội nghị, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đặc biệt đánh giá cao vai trò và những đóng góp to lớn của các doanh nghiệp, doanh nhân đầu tư phát triển nông nghiệp. Nông nghiệp Việt Nam còn rất nhiều tiềm năng và cơ hội có thể khai thác.